Hàng vạn người hâm mộ tại Đà Nẵng đã đổ xuống đường để chung vui cùng chiến thắng của đội tuyển bóng đá quốc gia Việt Nam.
Khoảng vài phút sau khi trận đấu giữa Việt Nam Jordani kết thúc, dòng người chật kín trên đường Trần Phú.
Lê Duẩn, Nguyễn Văn Linh mang trên mình lá cờ đỏ sao vàng hô vang khẩu ngữ Việt Nam chiến thắng.
Địa điểm phía Tây Cầu Rồng nơi tập trung hàng nghìn cổ động viên đến để bày tỏ niềm vui chiến thắng.
Cùng thầy trò huấn luyện viên Park Hang Seo đã xảy ra tình trạng tắc nghẽn giao thông cục bộ.
Lực lượng chức năng đã phải rất vất vả điều tiết lưu thông.
Đây là lần thứ hai đội tuyển quốc gia góp mặt ở vòng tứ kết của ASEAN Cup, lần gần nhất là vào năm 2000.